các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong số 14 bị cáo bị đưa ra xét xử trong vụ án này, có 13 bị cáo bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 220 Bộ luật hình sự năm 2015, gồm Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Phạm Đình Trọng, cựu Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp Bộ Thông tin và Truyền thông.
Võ Văn Mạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax, Hoàng Duy Quang, thẩm định viên công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax, Lê Nam Trà, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Mobifone, Cao Duy Hải, cựu tổng giám đốc Mobifone, Phan Thị Hoa Mai, thành viên hội đồng thành viên Mobifone và 5 phó tổng giám đốc Mobifone bao gồm Phạm Thị Phương Anh, Hồ Tuấn, Nguyễn Đăng Nguyên, Nguyễn Bảo Long, Nguyễn Mạnh Hùng.
Riêng bị cáo Phạm Nhật Vũ, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, bị truy tố về tội đưa hối lộ theo Điều 364 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngoài bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, bốn bị cáo Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải và Lê Nam Trà còn bị truy tố về tội nhận hối lộ theo Điều 354 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa tạm giữ.
Hình sự đối tượng Lê Văn Thắng, sinh năm 1984, trú tại xã Xuân Bái, huyện Thọ Xuân, là thủ phạm đã dùng dây dù siết cổ lái xe taxi để cướp tài sản.
Vào ngày 13 tháng 12 năm 2019, vụ việc đã xảy ra, nạn nhân là lái xe taxi biển kiểm soát 28A 07063 nhận chở khách từ huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình đi huyện Thường Xuân của tỉnh Thanh Hóa với giá 1,2 triệu đồng.
Khi đến gần khu vực hồ Cửa Đạt thuộc địa phận xã Vạn Xuân, huyện Thường Xuân thì lái xe bất ngờ bị hành khách ngồi phía sau ghế lái dùng dây dù siết cổ.
Lái xe đã nhanh trí đạp phanh gấp, đồng thời chống cự quyết liệt, thoát khỏi đối tượng và bỏ chạy.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc và xác định đối tượng gây ra vụ án trên là Lê Văn Thắng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Thắng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chương trình xin được tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý.
Đối tượng liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền đã bị các chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang.
Tại nhà ông Hoàng Văn Dũng, ấp Nam Chánh, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi.
Cơ quan công an tạm giữ 16 bộ bài, 18 điện thoại, trên 39 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Theo lời khai của các đối tượng, Hoàng Văn Dũng cùng con trai là Hoàng Chí Bảo sử dụng nhà của mình tổ chức cho các con bạc đánh bài ăn tiền để thu tiền.
Trước đó Hoàng Chí Bảo đã từng bị công an huyện Đầm Dơi xử lý về hành vi đánh bạc.
Qua tin báo của quần chúng, công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang 12 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 con gà đá, 7 điện thoại di động, số tiền gần 20 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Đây là điểm đá gà ăn tiền quy mô lớn được tổ chức chặt chẽ, có bố trí lực lượng cảnh giới để đối phó với các cơ quan chức năng.
Đang lưu thông trên đường thì bị nổ lốp, chiếc xe ben đã đâm gãy hàng loạt giải phân cách rồi đâm vào xe tải khiến cho nhiều người đi đường hoảng hoàng lo sợ.
Vụ việc xảy ra tại thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai.
Thông tin ban đầu vào khoảng 15 giờ chiều ngày 14 tháng 12, xe ben biển kiểm soát 60C 42131 chưa rõ danh tính tài xế lưu thông trên đường Huỳnh Văn Nghệ.
Khi đến khu vực khu phố 2 phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, chiếc xe này bất ngờ nổ bánh trước, húc đổ hàng chục dải phân cách rồi lao sang đường bên trái.
Tiếp tục đâm vào một xe tải đang lưu thông theo chiều ngược lại. Cú đâm mạnh đã làm chiếc xe tải dính chặt vào gốc cây bên đường.
Xe ben bị hư hỏng nặng, may mắn không có người thương vong, nhưng vụ tai nạn đã khiến cho nhiều người đi đường một phen hoảng loạn.
Công an thành phố Biên Hòa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông, làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác. Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế về việc tăng cường thanh tra kiểm tra lĩnh vực dược mỹ phẩm.
Trang thiết bị y tế trước, trong.
Và sau dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản đề nghị các đơn vị trực thuộc ngành y tế.
Tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở hành nghề vào dịp cuối năm.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu rà soát các quy trình thao tác chuẩn, quy định chuyên môn nghiệp vụ về dược theo đúng quy định hiện hành.
Cùng với đó, phải chú ý đến việc cung cấp đủ thuốc, nhất là không được lợi dụng thị trường trong những ngày Tết Nguyên đán để tăng giá thuốc.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo phòng y tế phối hợp với các ban ngành.
Tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở hành nghề dược trên địa bàn, tập trung vào vấn đề hành nghề không phép.
Nguồn gốc thuốc và việc chấp hành các quy định về giá thuốc, xử lý hoặc kiến nghị xử lý vi phạm theo đúng quy định.
Ngoài ra, Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các nhà thuốc, quầy thuốc trực thuộc bệnh viện, trung tâm y tế của các quận, huyện, thị xã.
Bố trí cán bộ trực bán thuốc 24 trên 24 giờ trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Sau khi tăng ở kỳ điều chỉnh trước, giá xăng dầu được dự báo giảm nhẹ vào ngày hôm nay do giá thế giới đi xuống.
Chủ nhật là ngày điều chỉnh giá xăng dầu, nhưng vì là ngày nghỉ nên cơ quan quản lý chuyển sang hôm nay, thứ hai ngày 16 tháng 12.
Theo dữ liệu của Bộ Công Thương, giá xăng dầu thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore ở chu kỳ này với RON 92.
Là 70,71 đô la một thùng, RON 95 là 74,7 đô la một thùng, giảm khoảng 1% so với kỳ trước.
Do đó, giá xăng dầu tại kỳ điều chỉnh hôm nay được dự báo sẽ giảm nhẹ, giá xăng có thể được điều chỉnh giảm khoảng 100 đồng.
Ngược lại, nếu nhà điều hành sử dụng quỹ, giá xăng có thể được giữ nguyên.
Cùng với điều chỉnh giá bán, cơ quan điều hành trích thêm 100 đồng mỗi lít từ quỹ bình ổn giá với xăng E5 RON 92.
Và dầu diesel.
Dầu hỏa, xăng RON 95 được trích 300 đồng một lít, dầu ma rút trích 1.050 đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa phê duyệt đề án cải tiến phương thức bán vé tham quan khu phố cổ bằng hình thức vé tham quan số hóa.
Đây được xem là giải pháp hữu hiệu trong công tác quản lý điều hành phố cổ.
Góp phần hạn chế tình trạng trốn vé, ngăn chặn thất thoát, sai sót trong quá trình đối chiếu, soát vé và giảm phiền hà cho du khách khi.
Tham quan với phố cổ.
Vé điện tử là loại vé trọn gói đối với các điểm tham quan di tích.
Vé dành cho khách Việt sẽ có 3 điểm tham quan và khách nước ngoài là 5 điểm tham quan.
Khi qua cổng soát vé chính, khách đeo thẻ rồi đi vào trung tâm phố cổ để lần lượt đến với các điểm tham quan.
Vé chỉ được coi là hợp lệ khi có mã số vé, hình ảnh nhận diện trùng khớp với hệ thống đã được tải lên khi khách vào cổng vé trước đó.
Theo kế hoạch, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam sẽ thí điểm việc bán vé tự động chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ nay cho đến tháng 6 năm 2025.
Đến đầu năm 2021 sẽ bán vé điện tử tại tất cả các lối thành phố, mở rộng điểm bán tại các trục đường lớn ngoài phố cổ.
Tuy nhiên, điều làm nhiều người băn khoăn đó là không gian phố cổ là không gian mở, có rất nhiều cửa ngõ đi vào nên việc kiểm soát giữa các cửa ngõ rất khó khăn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cảnh báo nhiều khu vực ở các tỉnh miền núi phía Bắc đang ở mức cháy rừng cực kỳ nguy hiểm.
Các khu vực nằm trong cảnh báo như huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La, các huyện Điện Biên, Mường Nhé, Tủa Chùa, Điện Biên Đông, Tuần Giáo, thành phố Điện Biên Phủ, thị xã Mường Lay của tỉnh Điện Biên, các huyện Mường Tè, Than Uyên của tỉnh Lai Châu. Cháy sợ lắm nhỉ.
Thưa quý vị và các bạn, 85% trẻ em Việt Nam từ 6 cho tới 8 tuổi có vấn đề về răng miệng.
Đến 90% trẻ em mắc bệnh viêm lợi.
Đây là con số mà các chuyên gia đầu ngành về răng hàm mặt chính thức đưa ra để cảnh báo về thực trạng răng miệng của trẻ em Việt Nam.
Khoa răng trẻ em, Viện Răng Hàm Mặt Trung ương.
Hôm nay, vợ chồng chị Nguyễn Thị Thắm, quê ở Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, đã đưa hai cậu con trai của mình đến khám.
Trước mình chưa gặp bác sĩ thì cháu thì răng nó cũng bình thường, thì cứ thấy lỗ đen đen thì mình cũng nghĩ là sâu ấy, thì bảo răng sữa thì kệ nó.
Thế là sau thì cháu bị đau, ăn cơm thì cứ thấy đau.
Răng ấy là bị sưng có mủ nên là mình cho xuống bác sĩ.
Khác với chị Nguyễn Thị Thắm, chị Hà Thu Hồng ở phường Duy Tân, quận Cầu Giấy, Hà Nội thì chú ý hơn đến việc chăm sóc răng miệng cho cô con gái.
Cháu hơi lười ăn nên là cháu ngậm, thường là ngậm thức ăn trong miệng rất là lâu.
Thế nên là em thấy là cái men răng của bé nó bị xấu đi, nó bị ố và nó mòn răng.
Hiện tại là cũng bị sâu 2-3 cái răng hàm nữa.
Thế nên là hôm nay em đưa bé đến đây để khám và nhờ các bác sĩ tư vấn xem là các.
Cái hình thức thế nào là để chữa cái răng sún với sâu cho con và cũng như là tư vấn cho em thêm.
Về cái cách vệ sinh răng miệng cho con làm sao mà để cho nó giữ được cái bộ răng cho nó khỏe và nó đẹp ạ.
Theo thống kê của chương trình Bảo vệ nụ cười Việt Nam, có đến 85% trẻ từ 6 đến 8 tuổi bị sâu răng.
Đến 90% trẻ bị mắc bệnh viêm lợi.
Còn theo số liệu của Viện Đào tạo Răng Hàm Mặt Đại học Y Hà Nội.
Có đến 90,4% trẻ em được khám có các mảng bám trên răng.
Tỷ lệ sâu răng sữa ở lứa tuổi 6 đến 8 gần 85.
Mỗi trẻ trung bình có tới 6 răng sâu.
Sâu răng vĩnh viễn ở lứa tuổi 9 đến 11 là 54.
Ở phía Bắc, tỷ lệ sâu răng vĩnh viễn ở lứa tuổi 15 đến 17 là 68.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Trong đó có nguyên nhân là do chính các bậc phụ huynh thường cho rằng không cần phải hướng dẫn cho trẻ bảo vệ răng miệng quá sớm.
Răng sữa rồi sẽ được thay bằng răng vĩnh viễn.
Mình cần phải hiểu đúng là cái hàm răng sữa là cái hàm răng rất quan trọng.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến nó sẽ có chức năng ăn nhai này, chức năng thẩm mỹ này.
Và đặc biệt là nó sẽ định hướng cho sang vĩnh viễn mọc.
Nếu trong trường hợp mà chúng ta có một bộ răng sữa sâu.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự mọc răng vĩnh viễn.
Và thứ hai nữa là nó sẽ gây lệch lạc răng.
Tình trạng răng miệng trẻ em đã trở thành nỗi lo chung của xã hội.
Của các chuyên gia nhà khoa đầu ngành.
Những người hiểu rõ nhất.
Về vấn đề răng miệng cũng như tầm quan trọng của răng hàm mặt.
Đối với sự phát triển của trẻ em.
Vâng, như vậy có thể thấy rằng là bệnh răng miệng hay gặp nhất.
Ở tuổi học đường là bệnh sâu răng sữa và viêm lợi.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng sâu răng viêm lợi ở trẻ em.
Lại chính là do các bậc cha mẹ quan tâm chăm sóc chưa tốt và chưa đúng cách.
Thậm chí có những quan điểm sai lệch dẫn đến nhiều hậu quả khôn lường.
Sâu răng sữa xuất hiện ở trẻ chưa hoặc bắt đầu thay sang răng vĩnh viễn.
Đây là lứa tuổi bắt đầu vào lớp 1.
Tình trạng sâu răng sữa cũng có thể xuất hiện trước khi trẻ đến trường.
Với biểu hiện nhiều răng bị sún.
Ở giai đoạn này, nếu không được điều trị tốt.
Răng sữa bị sâu sẽ lây lan nhanh sang các răng lành khác.
Và là điều kiện thuận lợi làm cho các răng vĩnh viễn mọc sau đó.
Tiếp tục mắc phải căn bệnh này.
Việc sâu răng không chỉ làm mòn răng, gây đau nhức, khó nhai.
Mà còn ảnh hưởng đến sự phát triển của xương quai hàm.
Và viêm tủy xương hàm ở trẻ.
Song hành cùng với bệnh sâu răng sữa là tình trạng viêm lợi.
Đây là hai bệnh có quan hệ với nhau.
Khi lợi bị viêm sẽ đỏ và sưng tấy, dễ chảy máu, miệng có mùi hôi.
Vì lợi bị đau nên nhiều trẻ không chịu đánh răng thường xuyên.
Làm cho tình trạng viêm tiếp tục nặng hơn.
Và tạo điều kiện cho sâu răng phát triển.
Nếu đã có sâu răng rồi thì càng nặng hơn.
Quá trình này diễn ra lâu và không được điều trị.
Sẽ làm lung lay và rụng răng.
Bên cạnh đó thì tình trạng thay răng không được chăm sóc tốt.
Răng, răng bị sún làm cho nhiều trẻ có hàm răng vĩnh viễn mọc lệch.
Ảnh hưởng đến thẩm mỹ và còn là điều kiện cho mảng bám, vi khuẩn phát triển.
Ở những chỗ răng mọc chen trúc.
Răng mọc lệch khiến quá trình đánh răng không làm sạch được.
Sẽ gây ra các bệnh răng miệng sau này.
Lý do một là cha mẹ chưa quan tâm nhiều đến vấn đề sức khỏe răng miệng.
Mà vẫn chú trọng đến các cái lĩnh vực khác.
Mà chưa quan tâm đến vấn đề sức khỏe răng miệng cho trẻ em.
Bởi vì sao?
Răng miệng cũng là một cơ quan trên cơ thể.
Nó là cơ quan đầu tiên của hệ thống tiêu hóa.
Và cái thứ hai là răng miệng.
Thì nếu mình giữ được hàm răng chắc khỏe.
Thì nó sẽ giúp cho cái sức khỏe toàn thân sau này rất là tốt.
Và cái thứ hai, trẻ sẽ tự tin giao tiếp trong quá trình học tập và phát triển sau này.
Do vậy, để trẻ em có một hàm răng chắc, khỏe.
Đòi hỏi các bậc phụ huynh phải thật sự quan tâm và chú ý.
Tuy nhiên, việc chăm sóc răng miệng ở trẻ em.
Chỉ thật sự đạt được hiệu quả như mong muốn.
Khi các cha mẹ phải nắm bắt được những kiến thức cơ bản.
Ở lĩnh vực này để áp dụng sao cho đủ và đúng.
Thường thì bố mẹ đưa con đến khám.
Khi mà giai đoạn sâu răng đã muộn rồi.
Nó gây những biến chứng viêm tủy, gây sưng đau.
Và ảnh hưởng đến cái chức năng ăn nhai và cái sức khỏe của con.
Thì đặc biệt là những cái bạn mà uống sữa ban đêm.
Và những cái bạn mà hay ngậm cơm ấy.
Thì cái tình trạng sâu răng nó sẽ nặng nề hơn.
Thế thì chúng tôi cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh.
Và các bậc cha mẹ.
Chăm sóc vệ sinh răng miệng cho con.
Thứ nhất là cái đánh răng.
Ngày hai lần sau bữa ăn vào buổi tối và buổi sáng.
Thứ hai nữa là.
Cha mẹ thì nên cho con đi khám sức khỏe răng miệng định kỳ.
Tại các cơ sở y tế.
Để các bác sĩ có thể phát hiện được những cái bệnh về răng miệng.
Có các biện pháp điều trị và dự phòng răng miệng cho con.
Để con có những cái.
bậc cha mẹ nào cũng mong muốn những điều tốt đẹp nhất cho các con của mình
Mẹ nào cũng mong muốn những điều tốt đẹp nhất cho các con của mình.
Để bé có một sức khỏe phát triển tốt nhất.
Thì việc chăm sóc răng miệng khi còn nhỏ là điều không thể chủ quan.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
và ngay sau đây thì các đồng nghiệp của chúng tôi
Tại trường quay phía Nam sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Những tin tức đáng chú ý khác.
Xin được mời biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương và biên tập viên Viu Anh.
Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn.
Trong sáng phương Nam.
Với tinh thần gieo hạt mầm nhỏ.
Mang rối nước Việt Nam đến gần với người Việt.
Đặc biệt là trẻ em.
Một nhóm bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa giới thiệu không gian trưng bày về 17 trò rối cổ.
Tại đây, nhóm hoạt động văn hóa này còn mang đến.
Một cuốn sách mang tên là Một phường rối nước.
Một ấn phẩm tiếp cận với rối nước đầu tiên dành cho trẻ em.
Thử thách trí nhớ cùng với những tấm thẻ hình ngộ nghĩnh.
Không làm khó được hai bé nhà của anh Nguyễn Tiến Huân.
Các em đã nhanh chóng tìm được những cặp hình rối nước.
Giống nhau trong sự ngỡ ngàng của nhiều người.
Một phần từ sự nhanh trí của các em.
Và một phần nhờ ba mẹ đã nhiều lần.
Cho hai bé đi xem múa rối nước trước đó.
Hôm nay thì thấy cái bộ đồ chơi này.
Nó giống như là nó nhắc lại.
Với lại trên đó thì mình thấy có những cái nét vẽ.
Nó cũng thể hiện những nhân vật.
Rất nhiều nhân vật trong rối nước.
Thì hình ảnh là mình nghĩ nó rất là thú vị.
Nó cũng dễ thương.
Thì Pikachu làm được thì rối nước mình cũng làm được thôi.
Luật chơi thì có lẽ thì các luật chơi thì cũng vậy thôi.
Nhưng mà hình ảnh thì sẽ khác.
Khi mà chơi cái trò chơi đấy.
Các bé sẽ là nhớ các cái bộ thẻ giống nhau.
Để mà lật lên và thu giữ được.
Những cái bộ thẻ đấy.
Thì đấy là mục đích của cái trò chơi đấy.
Tất cả cả nhóm đều đã rất là cố gắng.
Để mà đưa được 17 trò rối cổ vô.
Thì tương ứng là mình đã chọn ra.
Là 17 nhân vật và cộng thêm.
Một nhân vật phụ nữa cho đủ bộ.
Để thành 18.
Trò chơi trên là một hoạt động nhỏ trong chuỗi chương trình.
Giới thiệu và triển lãm sách Một phường rối nước.
Của các bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Như bài học vỡ lòng về rối nước.
Khi mà các cháu xem cái đó.
Thì ở trên đó là nó thể hiện chẳng hạn như.
Những cái nét văn hóa của mình.
Chẳng hạn như lúa nước cho nó cũng thiện.
Rồi những cái hình ảnh.
Về những miền quê Việt Nam.
Như là trâu nè, rồi những cảnh cánh đồng.
Rồi ngoài ra nó còn thể hiện.
Sự khéo léo của các nghệ nhân của mình.
Rồi những âm nhạc trong đó.
Tiếng sáo, tiếng đàn bầu.
Tức là nó như là một sự tổng hợp vậy á.
Quyển sách này không chỉ là mang một cái thông điệp.
Các bạn nhỏ cũng như là phụ huynh.
Và đến với nhiều người hơn về.
Cái tình yêu với đất nước của Việt Nam.
Mình sử dụng hình thức là tập đếm.
Đếm từ một, một con này, một con kia.
Thông qua những cái con rối.
Nhưng mà những cái tuyến truyện.
Mà ẩn đi bên trong đó.
Là từ là không có phần lời á.
Là cái phần biểu cảm của đứa bé.
Có thể mới đầu nó mở.
Khi mà đứa bé nó mở trang sách ra.
Thì nó sẽ thấy một em nhỏ rất là ngái ngủ, rất là chán.
Không muốn tập làm diễn dấu với bà.
Nhưng mà sau đó khi mà giĩa một hồi.
Cái biểu cảm trên mặt em bé nó vui tươi rồi.
Nó hào hứng rồi mà cái trò rối nó cũng tăng tiến.
Sẽ sinh động dần, vung nước lên rồi.
Thì cái biểu cảm của bé nó tăng tiến.
Theo cái tình yêu rối nước của em bé như vậy.
Điều thú vị ở cuốn sách này.
Là tất cả các bạn trẻ đều không phải là nghệ nhân rối nước.
Nhưng lại có đam mê và mong muốn từng bước.
Ghi giữ một nét văn hóa độc đáo của dân tộc.
Nhờ sự cố vấn hỗ trợ chuyên môn.
Của một số nghệ nhân và nhà nghiên cứu.
Nhóm bạn trẻ này đã lần lượt thực hiện.
Các dự án về rối nước.
Như cho trẻ diễn rối, làm rối từ chai nhựa.
Và nay là chính thức ra mắt sách Vỡ lòng về rối.
Dự án nối dài chuỗi hành trình.
Phi lợi nhuận tủ sách siêu nhân.
Đã diễn ra 2 năm nay.
Tiếp cận nhiều trẻ vùng sâu vùng xa.
Bằng những hoạt động giải trí và văn hóa.